Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình vừa tổ chức khởi công xây dựng hai phòng học tặng trường trung học và trung học cơ sở xã Ba Khan, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Nguồn kinh phí được Quỹ vì người nghèo của Bộ Quốc phòng trao tặng giúp các em học sinh vùng cao này có lớp học khang trang, góp phần giảm bớt áp lực thiếu phòng học.
Trường tiểu học và trung học cơ sở xã Ba Khan có tổng số 13 lớp với trên 260 học sinh.
Hiện nay nhà trường đang có 11 phòng học, thiếu 2 phòng do thời gian sử dụng đã xuống cấp.
Nguy hiểm đến sự an toàn cho giáo viên và các em học sinh.
2 năm nay, các em học sinh phải học theo ca mới đủ lớp học.
Nhận thấy khó khăn đó, Quỹ vì người nghèo của Bộ Quốc phòng đã hỗ trợ kinh phí xây dựng hai lớp học trị giá 1,7 tỷ đồng để đáp ứng yêu cầu học tập cho con em của địa phương.
Công trình gồm hai phòng học kiên cố có chiều dài 18 m, rộng 8,7 m, đổ mái bằng có mái tôn chống nóng, hệ thống điện chiếu sáng, quạt theo tiêu chuẩn.
dự kiến công trình sẽ hoàn thành trong năm hai nghìn mười chín